Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm và làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Kiểm tra công tác chăm lo Tết cho cán bộ, nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Triển khai luật phòng chống tác hại rượu bia và tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Những nhiệm vụ trọng tâm của tỉnh trong năm 2020.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận, biểu dương.
Đánh giá cao kết quả hoàn thành nhiệm vụ toàn diện của tỉnh Đắk Lắk trong thời gian vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk chuẩn bị chu đáo để tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tỉnh Đắk Lắk cần tiếp tục quan tâm, chăm lo chu đáo đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân.
Nhất là các gia đình chính sách, nhân dân ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, biên giới.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tặng quà và chúc Đảng bộ, chính quyền, quân và dân các dân tộc tỉnh Đắk Lắk.
Mạnh khỏe, hạnh phúc, hoàn thành tốt các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh trong năm 2020, xây dựng tỉnh Đắk Lắk ngày càng giàu đẹp.